Tại trụ sở Đại sứ quán Armenia tại Hà Nội, Thủ tướng Armenia và phu nhân đã có buổi gặp gỡ Hội hữu nghị Việt Nam Armenia và đông đảo người đã từng học tập và làm việc sinh sống tại Armenia.
Trước đó, Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan đã có cuộc gặp gỡ với một số doanh nghiệp tiêu biểu của Việt Nam.
Trong cuộc gặp, ông đề cập đến khả năng hợp tác với các doanh nghiệp Việt Nam trong lĩnh vực giáo dục đào tạo và dệt may.
Phát biểu tại buổi gặp gỡ, Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan bày tỏ xúc động và vui mừng khi được biết có đông đảo người Việt Nam từng học tập, làm ăn sinh sống tại Armenia.
Hiện nay, tại Armenia đang có cộng đồng người Việt Nam với hơn 1.000 người.
Đây chính là những đại sứ của Việt Nam tại Armenia, mang truyền thống văn hóa lịch sử tốt đẹp của Việt Nam gắn kết với Armenia, bởi quan hệ giữa con người với con người luôn là nền tảng vững chắc nhất của hai nước.
Khẳng định quan hệ chính trị hai nước đang rất tốt đẹp, Thủ tướng Nikol Pashinyan bày tỏ hy vọng thời gian tới, quan hệ kinh tế của hai nước cũng sẽ có bước phát triển tương xứng với mối quan hệ chính trị.
Trong lĩnh vực giao lưu nhân dân, Thủ tướng Nikol Pashinyan cho rằng Hội hữu nghị Việt Nam Armenia chính là cầu nối quan trọng trong quan hệ hữu nghị hợp tác giữa hai nước bằng việc tổ chức nhiều hoạt động đa dạng hiệu quả.
Thủ tướng đề nghị hội tiếp tục đóng góp vào việc phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống giữa nhân dân hai nước.
Nhân dịp này, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Armenia Nguyễn Văn Thuận đã đề xuất một số nội dung nhằm tăng cường hơn nữa quan hệ giao lưu, hữu nghị, hợp tác giữa hai nhà nước và nhân dân hai nước thời gian tới.
Như việc thành lập Hội hữu nghị Armenia Việt Nam, tập hợp những người Armenia quan tâm có tình cảm với đất nước Việt Nam, từ đó có thêm nhiều hoạt động giao lưu nhân dân giữa hai nước.